Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên vùng biển Tây Nam.
Đã phát hiện hai vụ vận chuyển gần 200.000 lít dầu đeo trái phép trên biển.
Cụ thể vào lúc 0 giờ ngày 19 tháng 2, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện tàu vận tải.
Do ông Phùng Văn Linh, chú tại tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng, có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra. Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu đang vận chuyển khoảng 145.000 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp. Đến 3 giờ sáng cùng ngày.
Lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện tàu do ông Trần Văn Tuấn trú tại tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Vận chuyển hơn 25 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng tử.
Chở quá 10 người so với quy định, một xe ô tô khách đã bị cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam phát hiện và xử lý.
Xe ô tô khách biển kiểm soát 18F 536 do lái xe Vũ Văn Thanh điều khiển.
Trên xe có 37 người, trong khi đó xe khách chỉ được phép chở 24 hành khách.
Vượt quá 10 người so với quy định lưu thông tại địa phận huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Tài xế cho biết hành khách được đón từ Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Huế đi Bình Phước.
Tổ tuần tra kiểm soát đã xác minh lập biên bản vi phạm đối với chủ phương tiện.
Là công ty cổ phần du lịch Trường Khoa về hành vi giao phương tiện với tổng mức phạt tiền là 45 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời điểm trước và sau dịp.
Nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 thì nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã tăng cường lực lượng, phương tiện.
Gia quân thực hiện đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tập trung xử lý hành vi xe khách chở quá số người quy định, đảm bảo an toàn cho hành khách.
Tại km 290 quốc lộ 6, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Trong khoảng 2 giờ đồng hồ, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Đã kiểm tra khoảng 80 lượt xe.
Song không phát hiện xử lý trường hợp xe khách chở quá số người quy định.
Thường thì dịp Tết mọi năm sẽ là chen chúc rất là chật chội vào trong dịp lễ Tết này.
Nhưng mà trong thời gian năm nay em đi thì xe đã được thông thoáng, đủ chỗ đủ người.
Không có việc chen lấn và xô đẩy và nhồi nhét người như mọi năm trước.
Tài xế chấp hành rất đúng nội quy của nhà nước.
Trên tuyến quốc lộ 6, phòng cảnh sát giao thông đã bố trí 3 đội tuần tra.
Nhằm phát hiện, xử lý vi phạm bắt thêm khách quá số lượng quy định.
Riêng những ngày sau Tết, người dân đi các tỉnh, thành phố làm việc, học tập trở lại đông đúc.
Phương tiện vận chuyển khách tăng.
Phòng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm nếu phát hiện vi phạm.
Để các nhà xe vận chuyển khách đảm bảo số lượng khách theo đúng quy định.
Đảm bảo an toàn cho các phương tiện vận chuyển hành khách.
Trong đợt thực hiện cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đến nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã lập biên bản 13 trường hợp ô tô khách vi phạm quy định.
về trật tự an toàn giao thông, trong đó có 2 trường hợp vi phạm chở quá số người quy định. Và phòng PC08 đã xây dựng cái kế hoạch tuần tra kiểm soát khép kín 24/24. Lực lượng đội 2 đã triển khai lực lượng tuần tra khép kín 24/24 và đã tăng cường các quân số và tăng ca, tăng giờ làm việc và tuần tra khép kín trên cái tuyến quốc lộ 6. Trên cái

Về giao thông đường bộ là không chở quá số người quy định, không sử dụng các chất kích thích như rượu bia và các chất ma túy, các chất gây nghiện.
Tuyên truyền tất cả các lái xe và đã ký cam kết về việc chấp hành các quy định về luật giao thông đường bộ. Trong dịp này, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Khép kín 24 trên 24 giờ trên các tuyến giao thông.
Bên cạnh đó, nhiều công ty khu công nghiệp đã bố trí xe đón công nhân trở lại làm việc.
Ý thức của người dân khi lựa chọn xe uy tín cao hơn, không chấp nhận việc nhồi nhét khách.
Nên tình trạng xe khách chở quá số người quy định ít diễn ra.
Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa vừa xử phạt tài xế.
Điều khiển xe khách đi ngược chiều trên quốc lộ 1.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân về việc ô tô khách đi ngược chiều trên quốc lộ 1.
Đoạn qua dốc đá trắng Ninh Hòa, huyện Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa đã xác minh làm rõ.
Cảnh sát xác định tài xế điều khiển xe ô tô khách đi ngược chiều là nam.
Sinh năm 1990, trú tại tỉnh Phú Yên.
Tài xế này cho biết hồi 18 h ngày 15 tháng 2, khi đi qua khu vực dốc đá trắng Ninh Hòa thì thấy xảy ra kẹt xe.
Và sợ muộn giờ đón khách nên đã điều khiển phương tiện sang đường ngược chiều.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa đã lập biên bản xứ phạt tài xế nói trên.
Với lỗi đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều.
Với hành vi trên, nam tài xế này sẽ bị xử phạt từ 4 đến 6 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Sau mâu thuẫn, một nam bảo vệ ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bị đồng nghiệp đâm gục.
Nạn nhân đã được người dân hỗ trợ đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nghi phạm cũng ra đầu thú ngay sau đó.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp các đơn vị liên quan điều tra vụ án mạng.
Xảy ra trên địa bàn phường Bình Thọ, làm một nam bảo vệ khoảng 60 tuổi tử vong.
Thông tin ban đầu, gần 16 giờ ngày 17 tháng 2, người dân sống ở ngã tư đường Einstein.
Bác Ái, phường Bình Thọ, nghe tiếng người cãi nhau lớn tiếng.
Họ chạy đến thì phát hiện nam bảo vệ đã nằm gục xuống đường với vết thương ở ngực.
Cạnh đó là một người đàn ông 63 tuổi, trên tay cầm hung khí.
Người dân hỗ trợ đưa người đàn ông bị thương đi cấp cứu, nhưng người này không qua khỏi.
Lực lượng chức năng tp Thủ Đức sau đó trích xuất camera, lấy lời khai nhân chứng.
Sau đó, nghi phạm cũng đến công an đầu thú.
Được biết, hai người đàn ông trên làm chung công ty bảo vệ.
Trước đó họ đã xảy ra mâu thuẫn.
Nạn nhân đứng ở ngã tư đường thì bất ngờ bị nghi phạm tấn công.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục làm rõ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh ra quân tấn công, thực hiện nhiều biện pháp đấu tranh với tội phạm tín dụng đen trên địa bàn.
Lực lượng công an toàn thành phố, trong đó chủ công là phòng cảnh sát hình sự.
Mở đợt tấn công, truy quét tội phạm cho vay lãi nặng và các loại hình cho vay biến tướng.
Các đơn vị nghiệp vụ trong thực hiện cao điểm đã phát hiện xử lý 263 vụ, 404 đối tượng.
Trong đó đã khởi tố 115 vụ, 262 bị can, xử lý hành chính 31 vụ, 36 đối tượng.
Làm rõ 103 vụ liên quan đến tín dụng đen, triệt xóa 27 ứng dụng công nghệ cho vay.
Trong tháng 5 năm 2023, Công an quận 10 đã khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can.
Là giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit.
Công ty trách nhiệm hữu hạng FinCap VN và công ty trách nhiệm hữu hạng Sophie Solutions.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2020.
Ba công ty này đã cho vay với hơn 2 triệu lượt khách hàng.
Với tổng số tiền cho vay là hơn 7.000 tỷ.
Và số tiền lãi suất lợi nhuận là cái số lãi thu được là hơn 4.100 tỷ đồng.
Với lãi suất là từ 120% trên năm đến 1.217% trên năm.
Gấp từ 6 đến 64 lần theo quy định của pháp luật.
Đây là ba nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với lãi suất lên đến 900% một năm.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm bắt giữ ngay ngày đầu ra quân.
Cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Nếu người vay đồng ý, các đối tượng sẽ cho người đến khảo sát công ty.
Nhà ở, tài sản của người vay, thẩm định hồ sơ.
Rồi ký hợp đồng, giải ngân qua tài khoản ngân hàng do người vay cung cấp.
Lợi dụng nhu cầu vay vốn góp để đầu tư vào công việc.
Kinh doanh, đối tượng Hùng và đồng bọn đã dụ dỗ lôi kéo nhiều khách hàng vay.
Với những gói vay không cần thế chấp.
Đảm bảo an ninh trực tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn đến nay.
Liên quan đến tội phạm tính dụng đen, đơn vị đã lập hơn 10 chuyên án đấu tranh.
Triệt phá 12 băng nhóm, 28 đối tượng hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Có sử dụng vũ khí và dùng nhiều thủ đoạn như tạc sơn chất bẩn để bắt người vay trả nợ.
Trong đó là có những băng nhóm tín dụng đen hoạt động là cho vay với lãi suất.
Lên đến 900% một năm, thu lợi bất chính hơn 10 tỷ đồng.
Công tác nắm tình hình đã phát hiện ra các đối tượng.
Không có công ăn việc làm, tụ tập từ 5 đến 7 đối tượng hoạt động là cho vay tín dụng.
Cho các người dân hoàn cảnh khó khăn, người dân có nhu cầu vay vốn khó khăn.
Trong sinh hoạt nên là vay vốn của các đối tượng.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm nguy hiểm này.
Thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ tập trung đấu tranh đối với các đường dây tổ chức tội phạm.
Có yếu tố nước ngoài, hoạt động cho vay nặng lãi.
Cưỡng đoạt tài sản núp bóng doanh nghiệp, công ty kinh doanh tài chính, tín dụng tiêu dùng, cho vay qua app, vay trực tuyến trên không gian mạng.
Cùng với đó là vừa đấu tranh vừa tuyên truyền phong trào quần chúng tham gia tố giác tội phạm.
Nhằm đẩy lùi hoạt động tín dụng đen trong đời sống xã hội.
Răn đe ngăn chặn những đối tượng đang hoạt động và có ý định hoạt động.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ thiếu nữ bị sát hại tại Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa khởi tố bị can đối với Hoàng Minh Hào, 20 tuổi.
Quê ở Bắc Giang để điều tra về tội giết người và cướp tài sản.
Bị can Hào là kẻ sát hại cô gái 21 tuổi, trú tại phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Nạn nhân đi khỏi nhà từ chiều ngày 16 tháng 2, khi đi mặc áo sơ mi trắng, chân váy màu xám, chạy xe máy Vision màu đỏ.
Tiếp nhận thông tin từ gia đình nạn nhân, Công an tp Hà Nội đã phát thông báo tìm người.
Đến khoảng 12 h 30 phút trưa ngày hôm qua, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã bắt giữ nghi phạm sát hại nạn nhân là Hoàng Minh Hào, đồng thời phát hiện thi thể nạn nhân.
Tại một khu trọ thuộc phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, nơi xảy ra vụ án mạng là trung cư mini cao 7 tầng.
Nằm sâu trong hẻm 79, ngách 40/14, ngõ 79 đường Cầu Giấy, Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Cường, tên gọi khác là Trường, sinh năm 1974, trú tại xã Hòa Ninh, huyện Long Hồ. Để.
trước khi đoàn đám tỉnh đã bắt được án đam án nên tiến hành bắt giữ

Từ kết quả giám định cũng như điều tra truy xét, lực lượng công an xác định Nguyễn Văn Cường là hung thủ gây án nên tiến hành bắt giữ. Qua làm việc, Cường khai nhận do ghen tuông, nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm với người khác nên đã dùng dao cắt cổ nạn nhân dẫn đến tử vong. Cơ quan công an đang tiếp tục điều
Tiếp tục thông tin liên quan đến vụ cháy rừng tại vườn quốc gia Hồng Liên.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy xảy ra tại tiểu khu 286.
Khu vực Nà Háng thuộc thôn Xéo Mỹ Tỉ, xã Tả Văn, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Gần 500 người gồm các lực lượng công an, quân đội đã được huy động tham gia chữa cháy.
Do điểm cháy nằm ở độ cao khoảng 1.900 mét so với mực nước biển.
Lớp thực bì dày, gió thổi mạnh và đổi hướng liên tục khiến công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Nên đám cháy đã lan rộng gần 10 hectare.
Công an thị xã Sapa, Lào Cai đã phối hợp với các lực lượng với gần 500 người được huy động.
Để tạo các đường băng cản lửa ngăn cháy vào khu vực rừng già.
công an thị xã sapa lào cai đã phối hợp với các lực lượng với gần năm trăm linh người được huy động

Đến 2 giờ sáng nay, hai điểm đã bùng phát cháy trở lại.
Một điểm cháy ở khu vực Nà Háng vẫn tiếp tục đang cháy, diện tích cháy khoảng 25 hectare.
Hiện tại thì tại khu vực Xeo Mí Tỉ có nắng to, gió lớn cùng với thời tiết hanh khô.
Nên rất bất lợi cho công tác chữa cháy.
Nguy cơ các đám cháy lan rộng là rất cao.
Đến thời điểm hiện tại, đám cháy cơ bản được khống chế.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn khẩn.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Ubnd thị xã Sapa huy động lực lượng khẩn trương khống chế.
Dập tắt các điểm cháy rừng trên địa bàn.
Không để cháy lan đến các khu vực khác gây thiệt hại đến tài nguyên rừng.